Ngày 27 tháng 4, tàu cảnh sát biển 6011 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết.
Đã đưa tàu không rõ số hiệu chở khoảng 150.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc về tới cảng của hải đội 33.
Tại Côn Đảo để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trên khu vực biển cách phía đông nam Côn Đảo khoảng 170 hải lý, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã phát hiện tàu không có số hiệu có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Trên tàu có 6 thuyền viên do ông Phùng Xuân Thái, sinh năm 1989.
Quê ở xã Nhuận Phú Tân, huyện Mỏ Cày, tỉnh Bến Tre làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Thái, tàu đang vận chuyển khoảng 150 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được các giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đưa tàu về Côn Đảo để xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Sáng ngày 27 tháng 4 tại thành phố Vũng Tàu, đồn biên phòng Chí Linh, Bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển thuốc lá lậu với quy mô lớn.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Thanh Tú, sinh năm 1988, thường trú số 14 3A đường Nam Lân.
xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó vào lúc 1 giờ 10 phút rạng sáng nay, tại khu vực hẻm 735 đường Phước Thắng.
Phường 12 thành phố Vũng Tàu, tổ tuần tra của đồn biên phòng Chí Linh, bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phát hiện phương tiện ô tô hiệu Innova biển kiểm soát 51H 57078 do Lê Thanh Tú điều khiển có dấu hiệu nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trên xe vận chuyển 12.500 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu Z.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài ra, tổ công tác còn phát hiện trên xe có hai cặp biển số xe ô tô gồm 71A 16568 và 51H 28094.
Đối tượng khai là biển số giả dùng để thay đổi trên đường vận chuyển nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiếp tục tiến hành mở rộng điều tra, xác minh làm rõ vụ việc.
Cũng liên quan đến hành vi buôn bán thuốc lá lậu, Công an thành phố Cần Thơ cho biết là qua công tác nắm tình hình.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Ninh Kiều vừa phát hiện và bắt giữ ba đối tượng có hành vi buôn bán.
Tàng trữ hàng cấm là hơn 17.500 bao thuốc lá không có hóa đơn chứng từ.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Minh Tâm, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại phường 3, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Nguyễn Hữu Thông sinh năm 1980 và Nguyễn Thị Kim Thu sinh năm 1982, cùng ngụ tại phường An Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Qua làm việc, Nguyễn Hữu Thông khai toàn bộ số thuốc lá điếu nhập lậu mà công an thu giữ được là của Thông và vợ là Nguyễn Thị Kim Thu.
Mua từ thành phố Hồ Chí Minh về bán kiếm lời.
Vào sáng ngày 26 tháng 4, Thu gọi Nguyễn Minh Tâm đến điểm giao hàng để chở thuốc lá điếu nhập lậu về bán.
Trong lúc chuẩn bị chở thuốc lá đi giao cho khách thì Tâm, Thông và Thu đã bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Cùng với 14.230 bao thuốc lá điếu các loại Jet và Hero Scott cùng nhiều tan vật khác.
Tại số nhà 132 S 18 tổ 1 khu vực 2 phường An Khánh.
Đến 19 giờ cùng ngày, qua mở rộng điều tra, cơ quan công an còn thu giữ thêm 2.800 bao thuốc lá ngoại nhập lậu khác.
Do đối tượng Thông đặt mua từ trước.
Tổng số thuốc lá mà cơ quan chức năng thu giữ được là 17.530 bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại.
Hiện cơ quan điều tra công an quận Ninh Kiều đang hoàn thiện hồ sơ, tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, 5 năm tù giam và 3 năm quản chế sau khi mãn hạn tù là mức án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã tuyên phạt với đối tượng Đinh Văn Hải, 48 tuổi, trú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trong phiên xét xử sơ thẩm diễn ra vào ngày hôm qua.
Theo cáo trạng, từ năm 2011, Hải thường xuyên lên các trang mạng xã hội như Facebook, Snapchat để livestream.
Viết và đăng tải các bài viết có nội dung tuyên truyền xuyên tạc, chống phá Đảng, nhà nước, nói xấu lãnh tụ.
Mặc dù được chính quyền địa phương, người thân trong gia đình giáo dục cảm hóa.
Nhưng Hải vẫn ngoan cố thực hiện hành vi vi phạm pháp luật với tinh chất mức độ ngày càng manh động.
Ngày 7 tháng 10 năm 2021, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đinh Văn Hải.
Quá trình điều tra, lực lượng chức năng đã thu thập được 13 video clip cùng nhiều bài viết được đăng trên trang Facebook cá nhân của Hải.
Các tài liệu này đã được Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Lâm Đồng giám định.
Và kết luận có nội dung sai sự thật, bịa đặt nhằm xuyên tạc lịch sử.
Tình hình kinh tế, xã hội, chính trị, công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Tại tòa, Hải thành khẩn khai báo, tỏ ra ăn năn hối cải.
Sẽ thấy Hải là người tàn tật, cha Hải là người có công với đất nước, bị địch bắt tù đầy.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đinh Văn Hải 5 năm tù giam và sau khi mãn hạn tù phải chịu 3 năm quản chế tại địa phương.
Liên quan đến vụ việc cấp chứng nhận quyền sử dụng đất khống để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 5 ngân hàng trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Mới đây, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với Chu Sĩ Mởn.
Trú tại xã Ia Kha, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Iagrai.
Hiện giữ chức bí thư đảng ủy xã Yayok, huyện Iagrai và Phan Trung Tường, chú tại xã Iade, huyện Iagrai.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Iagrai về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Chu Sĩ Mởn là người trực tiếp được giao nhiệm vụ thẩm định kiểm tra hồ sơ, đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Iagrai.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của Lê Xuân Nghĩa, chú tại huyện Iagrai, nhưng Mởn không thực hiện đúng quy trình.
Vì vậy mặc dù không có đất nhưng Nghĩa vẫn được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rồi sử dụng để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của ngân hàng số tiền 620 triệu đồng.
Còn Phan Trung Tường là người trực tiếp ký quyết định cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho Dương Thị Bình.
Cũng ở huyện Iagrai, trong khi hồ sơ đăng ký của Bình chưa được chuyển đến phòng Tài nguyên và Môi trường huyện để thẩm định.
Hậu quả là đối tượng Bình đã sử dụng giấy chứng nhận khống này để lừa đảo chiếm đoạt 400 triệu đồng của ngân hàng.
Liên quan đến vụ việc này, từ ngày 20 tháng 4 năm 2021 đến nay, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố 19 bị can.
Về các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Lê Văn Hiếu và Phạm Minh Tuân cùng chú tại thị xã Kinh Môn hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với số tiền ban đầu được xác định là hơn 15 tỷ đồng vừa bị bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương cho biết đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý.
Theo kết quả điều tra, nhóm đối tượng bắt đầu hoạt động từ năm hai nghìn mười.
Trong đó, Hiếu là đối tượng cầm đầu, nắm quyền điều hành.
Còn Tuân là người trực tiếp tiến hành các hoạt động cho vay.
Thời gian đầu, Hiếu mở quán kinh doanh dịch vụ cầm đồ và được cấp giấy phép kinh doanh.
Tại khu vực chợ Xanh, phường Duy Tân, thị xã Kinh Môn.
Tuy nhiên, một thời gian sau đó, Hiếu đóng cửa hiệu cầm đồ, mua tài khoản trên phần mềm quản lý cầm đồ.
Và chuyển sang hoạt động cho vay nặng lãi, đồng thời thuê Tuân làm nhiệm vụ nhập dữ liệu khách vay vào tài khoản thu lãi suất.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng hết sức tinh vi, kín kẽ.

Hai đối tượng liên quan có cái hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thì hiện nay thì cả hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục đấu tranh mạnh mẽ.
Phối hợp cùng các lực lượng khác đấu tranh mạnh mẽ đối với loại hình tội phạm này.
Tiến hành kiểm tra tài khoản của đối tượng trên phần mềm quản lý cầm đồ.
Bước đầu cơ quan công an xác định.
Tính đến thời điểm bị bắt.
Hiếu đã cho 983 lượt khách vay tổng số tiền trên 15,4 tỷ đồng.
Với mức lãi suất từ 109,5 đến 182,5% một năm.
Số tiền lãi mà Hiếu thu về là trên 6,1 tỷ đồng.
Ngày 15 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 27 tháng 4 tại Tiền Giang.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành cùng lãnh đạo các bộ ngành và Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Làm lễ cắt băng khánh thành và phát lệnh thông xe tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận dài 51,5 km nằm trong địa phận tỉnh Tiền Giang.
Được khởi công vào tháng 11 năm 2009 do Bộ Giao thông Vận tải làm cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền.
Cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận đã kéo dài gần 13 năm.
Dự án hai lần thay đổi nhà đầu tư, ba lần thay đổi tổng mức đầu tư và bốn lần lùi thời hạn hoàn thành.
Đến nay, 4 làn xe cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận đã cơ bản hoàn thành.
Tuyến chính sẽ được đưa vào lưu thông hai chiều từ 7 h 30 phút ngày 30 tháng 4.
Dự kiến trong 60 ngày, các phương tiện không phải đóng phí và có thể lưu thông với tốc độ tối thiểu 60 km.
Tối đa là 80 km. Đây cũng là thời gian thử nghiệm vận hành, kiểm soát tải trọng.
Đánh giá các khâu kỹ thuật trước khi chính thức thu phí hoàn vốn cho dự án.
Sau nhiều năm rào chắn đường Lê Lợi để thi công dự án Metro Bến Thành Suối Tiên.
Sáng ngày 27 tháng 4, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi lễ bàn giao.
Một phần đường Lê Lợi, quận 1 để chào mừng ngày lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Dự kiến trong quý 2 năm 2022, công tác đào tạo lái tàu cũng được khởi động trở lại.
Theo đại diện Ban quản lý đường sắt đô thị tp hcm, tính đến nay.
Dự án metro số 1 Bến Thành Suối Tiên đã đạt được 90,3.
Tổng khối lượng.
Đối với gói thầu CP1A, đoạn nhà ga Bến Thành, hầm Đào Hở Lê Lợi được khởi công.
Từ tháng 11 năm 2016 và bắt đầu rào chắn thi công từ tháng 3 năm 2017.
Đến nay gói thầu đã cơ bản hoàn thành hầu hết các hạng mục kết cấu chính.
Và đạt được hơn 95.
Việc tái lập mặt bằng một phần đường Lê Lợi hôm nay nhằm tạo không gian thông thoáng.
Cải thiện mỹ quan và tạo thuận lợi cho người dân đi lại.
Cũng như tạo điều kiện cho các hộ kinh doanh được thuận lợi buôn bán trở lại.
Từ đó giúp khôi phục và phát triển kinh tế sau nhiều năm bị ảnh hưởng bởi rào chắn công trình.
Theo lộ trình đến ngày 20 tháng 5 sau hoàn thành tháo dỡ.
Nghiệm thu đoạn đường Lê Lợi từ giao lộ Pasteur đến Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Đến ngày 10 tháng 6, tháo dỡ đưa vào sử dụng đoạn từ Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Đến đoạn giao cắt đường Phan Bội Châu.
Và đoạn còn lại đến chợ Bến Thành dự kiến sẽ tái lập vào ngày 1 tháng 9.
Để chào mừng lễ quốc khánh.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa phát đi thông tin liên quan tới việc hoàn trả tiền.
Cho các nhà đầu tư liên quan tới vụ việc trái phiếu Tân Hoàng Minh.
Theo đó, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đề nghị các công ty liên quan liên hệ làm việc.
Với cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an để giải quyết.
Căn cứ hồ sơ tài liệu xác định có hành vi công bố thông tin sai sự thật.
Che giấu thông tin trong hoạt động phát hành trái phiếu của các công ty.
Công ty khách sạn Tân Hoàng Minh, công ty Cung điện Mùa Đông, công ty Ngôi sao Việt.
Và công ty khách sạn Soleo.
Căn cứ quy định tại Luật chứng khoán năm 2019, trên cơ sở đề nghị của cơ quan có thẩm quyền.
Vào ngày 3 tháng 4 năm 2022, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã ban hành quyết định số 18.
Về việc hủy bỏ 9 đợt chào bán trái phiếu từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Với tổng trị giá là 10.030 tỷ đồng.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Tổng giám đốc công ty khách sạn Tân Hoàng Minh, Nguyễn Mạnh Hùng.
Chủ tịch hội đồng thành viên công ty Ngôi Sao Việt; Trần Hồng Sơn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Khách sạn Solaire, Nguyễn Khoa Đức.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cung điện Mùa Đông.
Để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến các vi phạm trên.
Ngày 27 tháng 4, Bộ đội Biên phòng của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phát hiện bắt quả tang.
Một đối tượng đang thực hiện hành vi vận chuyển 12.500 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu Z.
Vào lúc 1 giờ 10 phút tại khu vực hẻm 7 trên 35 đường Phước Thắng, phường 12.
Thành phố Vũng Tàu, tổ tuần tra của đồn biên phòng Chí Linh, bộ đội biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 51H 57078 do đối tượng Lê Thanh Tú trú tại Hóc Môn.
Thành phố Hồ Chí Minh là người điều khiển phương tiện.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trên xe có 12.500 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu Z.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thưa quý vị, quả vải thiều của tỉnh Bắc Giang là nông sản đầu tiên của Việt Nam.
Được cấp chỉ dẫn địa lý tại thị trường Nhật Bản, một thị trường có những tiêu chuẩn nhập khẩu nghiêm ngặt.
Đây có thể được xem như tấm hộ chiếu quyền lực để thương hiệu vải thiều Bắc Giang.
Lên đường xuất khẩu sang thị trường khác trên thế giới.
Và câu hỏi mà nhiều người đặt ra lúc này là làm sao để quả vải thiều lục ngạn.
Bắc Giang có thể xuất khẩu được sang thị trường Nhật Bản.
Và sau đây sẽ là câu trả lời.
Vườn vải thiều của ông Ngô Văn Hùng.
Bắt đầu từ năm 2021, những trái vải thiều từ vườn của ông đã xuất hiện.
Tại một số siêu thị Nhật Bản.
Và để chuẩn bị cho vụ vải thiều năm nay có thể xuất khẩu.
Ông Hùng luôn tuân thủ quy trình chăm sóc rất khắt khe.
Người ta hướng dẫn là cái thuốc này trong danh mục thì tôi mới được dùng.
Quản lý thuốc thì không nên dùng là chúng tôi không dùng.
Vườn được là phải sạch sẽ, trước hết là sạch sẽ.
Xong là có những khuyến nông xã người ta thường xuyên người ta vào sát sao là cái chăm sóc.
Với lại có sổ ghi chép hàng ngày, hàng tháng.
Đối với thị trường Nhật Bản, tỉnh Bắc Giang xác định đây là thị trường tiềm năng.
Song cũng là thị trường khó tính, đòi hỏi chất lượng cao.
Với các yêu cầu an toàn thực phẩm nghiêm ngặt.
Vì vậy không chỉ riêng người nông dân mà cần sự hợp tác từ nhiều phía như nhà nước.
Doanh nghiệp, công ty vận tải, hãng hàng không.
Chúng tôi đã tổ chức các buổi làm việc với các cơ quan thương vụ của Việt Nam.
Tại các địa bàn, các thị trường ấy để sớm kết nối với các doanh nghiệp.
Và cung cấp cho các cơ quan thương vụ, các doanh nghiệp ở các nước những cái thông tin về mùa vụ.
Thông tin về doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp tại các địa bàn các nước ấy là có thể là chủ động tương tác.
Trao đổi với các doanh nghiệp, các hợp tác xã nhà vườn của tỉnh Bắc Giang.
Trong cái hoạt động kết nối thu mua tiêu thụ vải thiều.
Năm nay, sản lượng vải thiều của tỉnh Bắc Giang dự kiến đạt khoảng 160.000 tấn.
Trong đó đã có hơn 200 hectare vải thiều được Nhật Bản cấp mã số vùng trồng.
Quả vải thiều xuất sang Nhật Bản có giá cao gấp 10 lần so với thị trường trong nước.
Thành lập các tổ công tác.
Như là các cái chỉ đạo các cái xã để thường xuyên theo dõi rồi kiểm tra.
Và tuyên truyền hướng dẫn cho bà con nhân dân làm sao để chăm sóc được cái quả vải nó đạt được cái tiêu chuẩn tốt nhất.
Cũng như là cái mẫu mã, rồi thì đồng thời là cũng xây dựng nhiều các cái kế hoạch để xúc tiến tiêu thụ vải thiều.
Vải thiều Việt Nam đã trải qua hơn 5 năm đàm phán, nỗ lực đáp ứng các quy định khắt khe.
Mới có thể cho phép nhập khẩu vào Nhật Bản.
Do vậy, ngoài những yêu cầu từ thị trường nước bạn, Việt Nam cần đẩy mạnh khâu quảng bá hình ảnh sản phẩm nông sản của Việt Nam.
Tại Nhật Bản, đồng thời duy trì chất lượng, đảm bảo an toàn nhằm duy trì niềm tin cho thương hiệu vải thiều Việt Nam.
Thưa quý vị, phường Vĩnh Tuy là địa bàn mang tính đặc thù cao của quận Hai Bà Trưng.
Dân số đông nhất quận, vừa có khu đô thị hiện đại, song cũng nhiều tuyến ngõ ngách mang dáng dấp của làng xã.
Phường có đê, có cầu, nhiều kho hàng và có đến hơn 40 phòng giao dịch ngân hàng.
Cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý vốn luôn được xếp trong danh sách trọng điểm cần phòng ngừa và giữ gìn an ninh trật tự.
Và để chủ động phòng chống tội phạm, đặc biệt là đối với tội phạm cướp, cướp giật tài sản.
Lực lượng công an phường đã có những cách làm hay để công tác phòng chống tội phạm có hiệu quả.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Năm 2014, tiệm vàng này đã từng bị trộm đột nhập lấy đi của gia đình gần 1 tỷ tiền hàng.
Sau khi lực lượng công an tuyên truyền các phương thức thủ đoạn tội phạm trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Hộ kinh doanh đã phối hợp với lực lượng công an lắp các thiết bị cảnh báo như camera, còi báo động, chuông bấm và cả các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
năm hai nghìn mười bốn tiệm vàng này đã từng bị trộm đột của phóng viên thời sự
năm hai nghìn mười bốn tiệm vàng này đã từng bị trộm đột của phóng viên thủ đoạn tội phạm ch nineteamilion
năm hai nghìn mười bốn tiệm vàng này đã từng bị trộm đột của phóng viên thủ đoạn c ya

Khi mà đến tầm hôm nào mà kinh doanh muộn, mà mở cửa muộn thì các đồng chí đến nhắc nhở phải đóng cửa hàng.
Gia đình tôi cũng rất là cảm kích cái sự quan tâm của các cán bộ phường về an ninh của khu vực như thế.
Tại các phòng giao dịch và chi nhánh ngân hàng trên địa bàn.
Lực lượng công an phường liên tục xuống tận nơi, hướng dẫn đội ngũ bảo vệ tại đây về công tác canh gác. Anh có giới thiệu
Trực bảo vệ trụ sở làm việc, nơi giao dịch tiền mặt.
Phát hiện kịp thời các đối tượng có dấu hiệu cướp, cướp giật tài sản.
Ngoài ra, không được chủ quan, lơ là, kể cả đối với các hành vi trộm cắp tài sản.
Chúng tôi là luôn nâng cao cái vấn đề đấy và đặc biệt là cũng có số điện thoại đường dây nóng cũng như là có cái kết nối chuông báo động đến công an phường. Khi mà có cái tình huống mà xảy ra ấy, thì chúng tôi đang sẽ chủ động liên hệ với cả lực lượng công an để phối hợp của lực lượng công an và bảo vệ của ngân hàng để xử lý những cái tình huống xấu xảy ra.
Một buổi tập huấn của công an quận Hai Bà Trưng và công an phường Vĩnh Tuy cho lãnh đạo.
Quản lý và lực lượng bảo vệ, nhân viên 43 ngân hàng, cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý trên địa bàn.
Lần lượt các thông tin trao đổi như phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Cũng như biện pháp phòng ngừa, đặc biệt tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp, lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản qua mạng đã được truyền tải đến người dân.
Chúng tôi lên các phương án thực hiện các tình huống mô phỏng để khi xảy ra sự việc.
Thì lực lượng bảo vệ cũng như các chủ ngân hàng, tiệm vàng sẽ không bị bất ngờ.
Bị động trong tình huống đấy và sẽ phối hợp với cả công an phường để giải quyết những việc.
Với phương châm lấy phòng ngừa làm trọng.
Công an quận Hai Bà Trưng mong muốn sau Vĩnh Tuy, những cách làm hay sẽ tiếp tục được nhân rộng.
Ở 18 phường trên địa bàn để quận hình thành thế trận vững chắc phòng chống tội phạm.
Bắt đầu từ ý thức, kỹ năng tốt của người dân.
Sau hơn 4 năm thi công, khu du lịch sinh thái Cổng Trời Đông Giang thuộc huyện Đông Giang của tỉnh Quảng Nam.
Sẽ bắt đầu đón khách từ ngày 29 tháng 4 tới đây.
Điểm đến này kỳ vọng đánh thức tiềm năng du lịch vùng miền núi phía Tây của tỉnh Quảng Nam.
Tạo thêm một điểm nhấn, một sản phẩm mới mẻ cho bản đồ du lịch miền Trung.
Cổng trời Đông Giang cũng chính là tên gọi của một địa điểm trong quần thể khu du lịch sinh thái này.
Nơi đây bao gồm một vòm núi đá vôi khổng lồ nối hai đỉnh đồi tạo thành hình dáng của một chiếc cổng.
Từ cổng trời đi bộ vào bên trong, du khách sẽ có rất nhiều trải nghiệm.
Hòa mình vào thiên nhiên với rừng cây bon bon, khám phá hang động kỳ vĩ.
Tìm hiểu về văn hóa của đồng bào dân tộc Cơ Tu.
Các không gian trải nghiệm tập trung theo 4 điểm nhấn: du lịch sinh thái.
Du lịch văn hóa bản địa, du lịch tâm linh và du lịch nghỉ dưỡng.
Ở địa bàn Quảng Nam với Đà Nẵng thì những cái nơi cũ thì nó cũng quá quen thuộc rồi, thì em.
Em thấy là có một cái nơi mà mới mẻ như thế này thì nó cũng rất là ok.
Đặc biệt là có cái hệ thống khách sạn rồi phòng lưu trú thì thuận lợi và phù hợp với xu hướng.
Của du khách du lịch bây giờ là tìm đến với thiên nhiên.
khu du lịch sinh thái
Khu du lịch sinh thái Cổng Trời Đông Giang đã khai thác, đánh thức những lợi thế tiềm năng.
Mà thiên nhiên đã ưu ái ban tặng cho khu vực này.
Đặc biệt với những lễ hội, những sinh hoạt của đồng bào Cơ Tu được tái hiện.
Sẽ góp phần bảo tồn và phát huy nét văn hóa đặc sắc của đồng bào dân tộc nơi đây.
Nét văn hóa của đồng bào mình, giữ gìn tất cả các lễ hội, tất cả các hoạt động.
Múa hát dân ca dân vũ để phục vụ du lịch, đón tiếp du khách ở nhiều nơi.
Để mà từ đó là quảng bá lên nhiều cái mô hình hoạt động của đồng bào Cơ Tu nơi đây.
Trong giai đoạn 1 mở cửa, khu du lịch sẽ đưa vào hoạt động các dịch vụ trọn gói.
Tham quan, ăn uống, nghỉ dưỡng và đưa đón hai tuyến cố định từ Đà Nẵng đến Đông Giang mỗi ngày.
Thì du lịch nội địa thì cũng đang là khởi phát trở lại và sau 2 năm thì mọi người nhu cầu du lịch rất cao.
Thì chúng tôi kỳ vọng rằng sẽ đón đầu tiên là những vị khách đầu tiên cho du lịch nội địa.
Người khách Việt Nam. Và tôi nghĩ cái sản phẩm của chúng ta ở đây.
Phù hợp với khách quốc tế và trong chuỗi cung ứng giữa cái sản phẩm của du lịch Đà Nẵng với Quảng Nam.
Ngày 29 tháng 4 tới đây, khu du lịch sinh thái Cổng trời Đông Giang bắt đầu thời gian trải nghiệm đón khách.
Với chính sách ưu đãi về giá vé, điểm đến này kỳ vọng sẽ tạo thêm sức hút cho du lịch Quảng Nam nói riêng.
Và du lịch miền Trung nói chung.